Kỳ nghỉ Tết Dương lịch năm 2019 kéo dài trong 4 ngày. Đây sẽ là dịp để người dân tham gia các hoạt động vui chơi giải trí bên gia đình, người thân và bạn bè.
Để thu hút du khách dịp này, nhiều điểm du lịch, khu vui chơi ở Đắk Lắk đang tất bật chỉnh trang cơ sở vật chất, tăng cường nhân lực phục vụ khách tham quan.
Những ngày này tại các khu sinh thái, khu vui chơi giải trí, các nhân viên đang hoàn tất các công đoạn cuối cùng trùng tu cơ sở vật chất, trang trí các tiểu cảnh để khu du lịch trở nên tươi tắn, mới mẻ, đẹp hơn.
Chào đón khách tới tham quan.
Khu du lịch của mình đa phần là nó là cây rừng nó nhiều và cái diện tích cây nó lớn nên là nó rất là mát mẻ và rất là thoải mái.
Ngoài ra thì nó còn có một số điểm nhấn là về phong lan, về những cái kỷ lục của Việt Nam mình đã đăng ký như là thuyền độc mộc lớn nhất Việt Nam, rồi bộ cái dàn chiên đá cổ xưa nhất, nhiều thanh nhất, đó, vẫn nguyên vẹn.
Đã chuẩn bị.
Đầy đủ về cơ sở vật chất, về nhà hàng, về khu vui chơi giải trí, về các cái văn hóa cồng chiêng, trình diễn nghệ thuật, nhiều cái công trình mới như thêm những cái công trình kiến trúc nhà dài, hồ sen, thêm công trình vườn hoa, công trình bảo tàng và các cái công trình vui chơi giải trí.
Toàn thành phố Buôn Ma Thuột có hơn 20 hồ câu giải trí lớn nhỏ.
Các hồ câu thường đi kèm với các dịch vụ ăn uống để nâng cao chất lượng phục vụ, bảo đảm sự hài lòng đối với khách.
Bên cạnh thái độ phục vụ, việc bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm cho khách luôn được các hồ câu đặc biệt quan tâm.
Vào dịp Tết này thì cái số lượng khách đến với Hồ Công Mai Hoa Trang rất là đông.
Mỗi ngày trung bình từ 500 đến 1.000 khách.
Bởi vậy chúng tôi phải có sự chuẩn bị chu đáo về khuôn viên hồ câu, đảm bảo được số lượng chỗ ngồi cho khách hàng.
Về nguồn gốc thực phẩm thì chúng tôi sẽ nhập những sản phẩm có chất lượng hơn, làm sao mà cho khách hàng năm mới vui chơi thoải mái.
Ngoài ra, trong dịp nghỉ lễ Tết Dương lịch, tại thành phố Buôn Ma Thuột sẽ diễn ra nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ chào đón năm mới 2019.